Theo đánh giá của một số công ty nghiên cứu thị trường, một kênh đầu tư đang rất hấp dẫn hiện nay đó là đầu tư vào loại hình dịch vụ cho thuê, đặc biệt hiệu quả tại trung tâm các thành phố lớn. Đây là loại hình mà các chủ đầu tư dài hạn hướng tới. Nếu lựa chọn kênh đầu tư an toàn thì có rất là nhiều.
Chúng ta biết là căn hộ cho thuê, đầu tư một căn hộ cho thuê cũng là một cái lựa chọn. Tất nhiên là khi chúng ta lựa chọn cái kênh đầu tư đó thì vấn đề là lựa chọn sản phẩm nào, căn hộ nào, đối tượng khách thuê là ai, giá thuê như thế nào. Thì tất cả những cái vấn đề đó thì chúng ta cũng sẽ phải, các cái nhà đầu tư cũng sẽ phải tìm hiểu rất là kỹ cho từng cái loại hình sản phẩm.
Chúng tôi nhận thấy là ví dụ như là trong thành phố Hồ Chí Minh thì cái phân khúc đầu tư vào căn hộ cho thuê cũng là một trong những cái mà kênh mà chúng tôi nhận thấy rằng là hiện nay rất nhiều các nhà đầu tư trong thành phố Hồ Chí Minh.
căn hộ dịch vụ sẽ là một kênh đầu tư hấp dẫn và mang lại nhiều lợi ích cho các nhà đầu tư
Hấp dẫn và mang lại nguồn thu lâu dài cho những nhà đầu tư đang sở hữu nhiều căn hộ mà chưa muốn bán hoặc là chưa thể bán.
Nhưng các chuyên gia cũng nhận định rằng dù là đầu tư loại hình nào thì tư duy đầu tư bám theo quy hoạch sẽ quyết định sự thành công của mỗi nhà đầu tư, nhất là với bất động sản.
Tùy mỗi đối tượng người ta sẽ có sự lựa chọn khác nhau.
Nhưng ở đây tôi chỉ lưu ý rằng là chúng ta hãy thay đổi cái tư duy.
Chúng ta đang ở cái tốc độ phát triển rất khác và chúng ta đã trả giá rất nhiều về quy hoạch rồi.
Thì hãy mua những cái gì theo quy hoạch.
Đừng nghĩ rằng chúng ta có thể mua đất rừng hay mua đất nông nghiệp xong chúng ta chuyển đổi.
Nếu như chúng ta không làm theo quy hoạch thì cái đấy không bao giờ chuyển đổi được.
Còn cái chuyện mà chúng ta phải tìm hiểu cái gì cũng nên tìm hiểu quy hoạch trước trước khi quyết định đầu tư.
Đấy là cái lời khuyên của tôi cho những người có nhu cầu ở thật cũng như nhà đầu tư.
Khi đầu tư vào bất động sản, việc bám sát quy hoạch có lẽ sẽ là kim chỉ nam cho các nhà đầu tư.
Nhưng lựa chọn đầu tư loại hình nào và cách đầu tư.
Ra sao để thành công phụ thuộc rất nhiều vào sự nhạy bén, nắm bắt thị trường một cách chính xác của các nhà đầu tư.
Thưa quý vị, có thể nói kênh đầu tư rất hấp dẫn hiện nay đối với các nhà đầu tư sau khi cơn sốt đất nền lắng xuống.
Đó là căn hộ dịch vụ.
Và không thể phủ nhận sự phát triển của loại hình này đang có những con số ấn tượng.
Và thị trường của Việt Nam cũng đang có nhiều yếu tố thuận lợi để loại hình này có sự bùng nổ trong thời gian tới.
Theo báo cáo tổng quan thị trường bất động sản.
Của Savills Việt Nam trong quý 1 năm 2018.
Nguồn cung căn hộ dịch vụ đến từ 50 dự án, tăng 1% so với quý 4 năm 2017 và 19% so với cùng kỳ năm 2017.
Và công suất thuê của loại hình này cũng luôn được duy trì ở mức cao.
Công suất căn hộ dịch vụ luôn luôn duy trì ở cái ngưỡng là trên.
80, thậm chí là đến gần tịnh tiến đến mức là.
90% đến cả tại địa phương như là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí.
Có thể nói là cái công suất này là khá ổn định.
Và như vậy thì và đối tượng khách hàng chủ yếu cũng vẫn là các quốc gia dẫn đầu về FDI.
Như là Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore.
Đấy là những cái quốc gia chính.
Đối tượng của căn hộ dịch vụ thường là những chuyên gia người nước ngoài.
Và để biết tiềm năng của loại hình này như thế nào.
Thì cái phản ánh rõ nét nhất là chỉ số vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài vào Việt Nam.
Vốn đăng ký vào Việt Nam trong năm 2017 tăng với con số ấn tượng.
Còn vốn thực hiện thì trong vòng 4 năm trở lại đây.
Luôn duy trì ở con số 12.
Đối chiếu với các quốc gia trong khu vực Đông Nam Á.
Thì chúng ta chỉ sau Singapore và Indonesia.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc nhu cầu thuê căn hộ dịch vụ của đối tượng khách hàng.
Là các chuyên gia người nước ngoài là không nhỏ.
Và yêu cầu thì lại khá cao.
Các chuyên gia nước ngoài ưa thích các không gian xanh, tiện ích.
Nên họ thường lựa chọn những dự án nằm trong khu vực quận Ba Đình, Tây Hồ.
Đối tượng là khách trung lưu, khách nước ngoài.
Và họ sẽ lựa chọn thuê lại những dự án cao cấp ở khu vực trung tâm.
5, 10 years. Theo chúng tôi thống kê một số thương hiệu lớn, ví dụ như Fraser Suites hoặc là Somerset, có những thời điểm cái tỷ lệ của họ lên tới khoảng 90.

Một số các chỉ số sâu hơn.
Ví dụ như liên quan đến lượng người lao động ở Việt Nam.
Thì chúng ta nhận thấy rằng cái tốc độ tăng trưởng.
Nếu mà theo những cái số liệu gần đây thì chúng tôi đang thấy là trên.
8%, trên 8% cho những năm trở lại đây.
Thì có thể nói là mức 8 đến 10% là mức mà chúng ta có thể là nói rằng là.
Một cái mức thị trường đang phát triển ở ngưỡng ổn định.
Tiếp tục giữ được đà này.
Thì chúng ta có thể nói là còn có cơ hội.

có thể lựa chọn thuê
Căn hộ dịch vụ là một loại hình linh hoạt để các khách thuê có thể lựa chọn.
Với việc đáp ứng nhiều tiêu chí của khách thuê.
Và nếu tận dụng được tốt những lợi thế này.
Căn hộ dịch vụ sẽ là loại hình có sự phát triển mạnh.
Như vừa đề cập trong phóng sự trước.
Căn hộ dịch vụ là loại hình đang có nhiều tiềm năng để phát triển tại Việt Nam.
Nhưng cũng phải thừa nhận.
Để phát triển bất cứ loại hình nào cũng phải cần đến những chiến lược bài bản.
Và đối với căn hộ dịch vụ thì đó là sự vận hành quản lý.
Căn hộ dịch vụ chủ yếu tập trung tại các thành phố lớn như Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh hay Hải Phòng.
Vì đây là những nơi tập trung những khu công nghiệp, nhà máy vốn FDI.
Như vậy cũng tương đương với việc lượng chuyên gia nước ngoài.
Sống và làm việc tại các thành phố này cũng rất lớn.
Nhiều chuyên gia nhận định, với những tiềm năng hiện nay.
Các nhà đầu tư sẽ không chỉ phát triển loại hình này ở các thành phố lớn.
Mà còn phát triển mở rộng hơn nữa tại các địa phương.
Và yếu tố về quản lý sẽ tác động đến.
Thành công của việc đầu tư. Khi mà các cái doanh nghiệp sản xuất đầu tư vào thì bao giờ cũng có các cái nhà cung cấp của nước sở tại, ví dụ như nhà điều hành của ví dụ các nhà điều hành của Nhật Bản chẳng hạn, trong cái việc vừa điều hành vừa phát triển thì họ sẽ không chỉ là dừng lại chỉ đầu tư tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh mà họ sẽ phải tính đến các cái địa phương lân cận, làm sao để có thể phục vụ tốt nhất, thu hút.
Nhưng yếu điểm khi phát triển căn hộ dịch vụ ở Việt Nam hiện nay.
Là chưa có nhiều những đơn vị quản lý vận hành chuyên nghiệp.
Đối với loại hình này thì hiện nay có thể nói rằng là.
Chủ yếu chúng ta đang nhận thấy rằng là chưa có nhiều các cái nhà điều hành.
Chuyên nghiệp trong nước và quốc tế gia nhập thị trường.
Nếu một khi mà các cái chủ đầu tư tích cực hơn nữa trong cái việc đàm phán và trong việc đàm phán.
Với các nhà điều hành thì nó sẽ giúp cho các cái dự án của họ nó dễ thực hiện hơn.
Trong bối cảnh này, CBRE là một trong số ít các đơn vị đưa ra gói dịch vụ quản lý căn hộ cho thuê.
Giúp khách hàng tiết kiệm thời gian và nâng cao hiệu quả cho việc vận hành loại hình căn hộ dịch vụ này.
Lý do mà chúng tôi mở ra cái dịch vụ này thì chúng tôi có nhận thấy cái sự gia tăng của các cái nhà đầu tư mà họ ở xa.
Đặc biệt là với những nhà đầu tư họ ở xa, họ có thể có căn hộ ở Singapore, căn hộ ở Bangkok.
Có căn hộ ở Kuala Lumpur và có căn hộ ở Thành phố Hồ Chí Minh. Thì với cái số lượng cái sản phẩm đầu tư như vậy thì chắc chắn.
Là họ sẽ cần có cái sự hỗ trợ của những cái nhà tư vấn nằm ngay tại cái thành phố bản địa. Nên là với cái sự.
Gia tăng như vậy nên là chúng tôi đã đưa ra cái ý tưởng là mở ra cái dịch vụ này.
Tuy nhiên ngoài ra thì chúng ta cũng nhìn thấy ngay tại Việt Nam thôi là chúng ta cũng có các cái nhà đầu tư ở các cái tỉnh khác nhau.
Ví dụ chúng ta có rất là nhiều các cái nhà đầu tư đến từ Hà Nội mua những cái sản phẩm căn hộ hay sản phẩm nhà ở tại Thành phố Hồ Chí Minh chẳng hạn.
Với những cái nhà đầu tư mà họ không có cái điều kiện có thể là ra vào thường xuyên hoặc là có nhiều cái tài sản mà cần phải được quản lý.
Thì cái dịch vụ như vậy cũng có thể giúp tiết kiệm được thời gian cho những cái nhà đầu tư bận rộn.
Người đại diện của CBRE cũng đưa ra ví dụ một người ở Hồng Kông có căn hộ ở thành phố Hồ Chí Minh, tháng 6 nhận nhà.
Họ muốn cho thuê phải bay đi bay lại nhiều lần, mất trung bình từ 5 đến 6 tháng.
Nếu có dịch vụ của đơn vị cho thuê thì có khi trong tháng đầu tiên họ đã có thể cho thuê được căn hộ.
Tiết kiệm được thời gian cũng như chi phí của 5 tháng bỏ không nhà.
Cái đội tư vấn ở đây chúng ta hiểu rõ thị trường, chúng ta đã có sẵn nguồn khách thuê.
Chúng ta biết đối tượng khách thuê nào.
Sẽ phù hợp với loại hình căn hộ nào thì chúng ta có thể rút ngắn được đáng kể cái thời gian để hai bên có thể gặp gỡ được nhau.
Nên đấy là cái mà khi chúng ta chuyên biệt hóa được một cái dịch vụ hay một cái sản phẩm nhất định thì sẽ mang được rất là nhiều lợi ích.
Đầu tư vào bất cứ loại hình nào cũng cần có sự tính toán bài bản và khoa học.
Đặc biệt là với một loại hình nhiều tiềm năng như căn hộ dịch vụ.
Các chuyên gia cũng khẳng định nếu nhà đầu tư có sự kết nối với các đơn vị quản lý ở mỗi một địa điểm.
Thì sẽ đem lại tính hiệu quả cao cho loại hình này.
Và chắc chắn như vậy cũng sẽ đem lại cả sự thành công cho mỗi nhà đầu tư.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Thị trường bất động sản, phòng phóng sự phim tài liệu.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.